Đã trưng bày giới thiệu đến công chúng 60 cuốn sách về Hà Nội.
Trong đó có nhiều cuốn xuất bản từ những năm đầu thế kỷ 20.
Đây là dịp để người yêu Hà Nội và những người yêu sách hội ngộ.
Chia sẻ tình cảm với thủ đô nhân ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Những cuốn sách quý góp mặt trong triển lãm gồm Hùng khí Thăng Long của Chu Thiên.
Lịch sử thủ đô Hà Nội của Trần Huy Liệu, Thăng Long Đông Đô Hà Nội.
Và Phố phường Hà Nội xưa của Hoàng Đạo Thúy, Chuyện Hà Nội của Vũ Ngọc Phan.
Hà Nội Chỉ Nam của Nguyễn Bá Chánh, Trên vỉa hè Hà Nội của Triều Đầu.
Hà Nội cũ và Cổ tích và thắng cảnh Hà Nội của Doãn Kế Thiện.
Hà Nội nửa đầu thế kỷ 20 ba tập của Nguyễn Văn Uẩn.
Những cuốn sách này nằm trong bộ sưu tập Hà Nội của tôi.
Của nhà sưu tầm Nguyễn Thế Bách, chủ nhân quán cà phê sách.
Nhân dịp này, với mong muốn xây dựng một tủ sách riêng bề thế về chủ đề Hà Nội.
Công ty cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam cũng tái bản những cuốn sách về Hà Nội.
Như Miếng ngon Hà Nội của Vũ Bằng, Hà Nội 36 phố phường của Thạch Lam.
Hà Nội lầm than của Trọng Lang, Hà Nội phố cũ của Doãn Kế Thiện.
Phố phường Hà Nội xưa của Hoàng Đạo Thúy.
Triển lãm những cuốn sách về Hà Nội diễn ra đến hết ngày 22 tháng 10.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, thủ đô Hà Nội được hoàn toàn giải phóng.
Đã đánh dấu mốc quan trọng trong sự nghiệp kháng chiến 9 năm trường chinh của dân tộc ta.
Năm đã đi qua, niềm vui trong ngày giải phóng thủ đô thì vẫn in sâu trong ký ức của những người lính.
Những con người đã kiên cường chiến đấu để làm nên thành quả cách mạng mùa thu lịch sử tháng 10 năm 1954.
Kỷ niệm chương Trung đoàn 57.
Kỷ niệm chương Đại đoàn 304.
Hai trong số rất nhiều kỷ niệm chương được người đại tá Hoàng Bảo trân trọng trong suốt 61 năm qua.
Trước ngày 10 tháng 10.
1954, ông, một trong số những người lính trung đoàn 57 trở về Hà Nội.
Mang theo sứ mệnh lịch sử anh hùng là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn cho thủ đô trước, trong và sau ngày tiếp quản.
Nhiệm vụ của quân đội của Trung đoàn 57 lúc đó là phải hỗ trợ, tạo mọi điều kiện để cái chính quyền của dân chủ của nhà nước Việt Nam.
Dân chủ Cộng hòa là thực thi cái nhiệm vụ.

Tiếp quản các khu vực, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trung đoàn 57 có nhiệm vụ vào tiếp quản các căn cứ, cơ sở quân sự, các vị trí then chốt của thủ đô.
Tuy nhiên, khi tiến hành bàn giao, quân Pháp đã gây không ít khó khăn cho lực lượng của ta.
Bọn địch nó cũng tìm mọi cách để nó sát hại những cái việc mình làm.
Và sau 61 năm, đó là nhiệm vụ đặc biệt nhất đối với một thời người lính.
và sau sáu mươi một năm đó là nhiệm vụ đặc biệt nhất đối với một thời người lính

đấy không phải nổi dậy không phải chiến đấu nữa nhưng mà nhân dân thực sự cũng thấy như thế

thủ đô hà nội tưng bự trong những vui chiến thắng
Bắt buộc là quân Pháp phải rút và đồng thời.
giao đón những lính tử chính cung sở về

Thủ đô Hà Nội tưng bừng trong niềm vui chiến thắng, với sủng hoa cờ đỏ phất phới, chào đón những người lính từ chiến khu trở về. 61 năm Hà Nội sau ngày giải phóng, trên những con đường, những tuyến phố vẫn vang mãi những niềm tự hào.
Nhân dịp Tết cổ truyền Sendonta của đồng bào dân tộc Khmer.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã thành lập nhiều đoàn cán bộ đến thăm.
Và chúc Tết các vị chư tăng Phật tử, đồng bào dân tộc Khmer trên địa bàn tỉnh.
Tại các nơi đến, đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe các vị chư tăng Phật tử.
Và đồng bào dân tộc Khmer, đồng thời thông báo đến bà con.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Nhân dịp Tết cổ truyền Sendonta, đại diện đoàn cũng đã gửi đến.
Các vị chư tăng Phật tử và đồng bào dân tộc Khmer những lời chúc tốt đẹp.
Và qua đó cũng mong muốn bà con tiếp tục cùng chính quyền địa phương.
Tham gia phát triển kinh tế xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Nhằm kịp thời động viên khen thưởng các đơn vị trực tiếp tham gia.
Truy bắt đối tượng trộm cắp xe ô tô xảy ra tại địa bàn huyện Cam Lộ.
Tỉnh Quảng Trị vào ngày 6 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức.
Trao thưởng nóng cho các đơn vị.
Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị đã thưởng nóng cho phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị, mỗi đơn vị 5 triệu đồng.
Và trao thư khen cho các đơn vị tham gia truy bắt đối tượng.
Trước đó nhận được tin báo của ông Nguyễn Đình Hạnh, trú tại thôn Trúc Khê.
Xã Cam An, huyện Cam Lộ về việc bị kẻ gian đột nhập lấy đi chiếc xe ô tô.
Hiệu Hyundai Avante mang biển kiểm soát 74A.
01716, Công an tỉnh Quảng Trị đã huy động lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ bao vây truy bắt đối tượng, nhanh chóng thu hồi tài sản, trao trả.
Cho người bị hại.
Ngày 8 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Phạm Thanh Trí, 20 tuổi, trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, trước đó chị Nguyễn Thị Huyền điều khiển xe máy lưu thông.
Trên đường 30 tháng 4, khi đến địa bàn phường Thắng Nhất, Trí cùng một đối tượng.
Tên Phát hiện đang bỏ trốn, cướp giật chiếc máy tính bảng hiệu Samsung.
Từ thông tin do nạn nhân cung cấp.
Các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã xác định Phạm Thanh Trí.
Chính là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trí khai nhận trước khi bị bắt, đối tượng.
Và đồng bọn là Nguyễn Quốc Cường, sinh năm 1999, trú tại phường 7, thành phố Vũng Tàu.
Cùng một số đối tượng khác gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Số tiền có được từ hành vi phạm tội, bọn chúng dùng để chơi game, đánh bài.
Và sử dụng ma túy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Những năm trở lại đây, trên địa bàn huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Các khu công nghiệp và công ty doanh nghiệp phát triển mạnh, kéo theo đó là một số.
Lượng lớn công nhân, người lao động và các hoạt động dịch vụ mua bán nên rất dễ.
Xảy ra mất an ninh trật tự. Tình hình trên đặt ra cho cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện An Dương luôn nêu cao tinh thần ý thức cảnh giác trong công tác.
Phòng chống với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa phương.
Khu công nghiệp Tràng Duệ, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, thành lập từ năm 2000.
Với diện tích trên 400 ha, hiện khu công nghiệp có 35 công ty trong và ngoài nước.
Hoạt động, thu hút trên hàng vạn lao động, góp phần tích cực vào sự phát triển.
Kinh tế tại địa phương. Song tình hình an ninh trật tự lại nảy sinh những vấn đề.
Đối tượng hình sự, ma túy, kinh tế lợi dụng địa bàn để làm cơ sở hoạt động.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Từ cái tình hình triển khai dự án này đã dẫn đến là các nhà thầu xây dựng, công nhân.
Khắp mọi nơi đến, đồng thời các loại tội phạm cũng tăng cường đến đây hoạt động.
Đã diễn biến các tình hình như bảo kê, rồi thì đánh nhau, cờ bạc, mại dâm, rồi ma túy.
Gây nên tình hình rất phức tạp, làm ảnh hưởng đến niềm tin.
Của nhân dân cũng như của nhà thầu nước ngoài đối với địa bàn khu công nghiệp.
Đứng trước cái tình hình này thì công an huyện An Dương đã báo cáo Đảng ủy giám đốc thành phố.
Công an thành phố đã báo cáo Bộ Công an trên cơ sở tình hình thực tế.
Đề xuất là thành lập trên địa bàn huyện An Dương là hai đồn công an.
Đồn công an khu công nghiệp Lô Gia và đồn công an khu công nghiệp Tràng Duệ.
Sau khi thành lập đồn công an tại khu công nghiệp đến nay.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn khu công nghiệp Tràng Duệ được giữ vững và đảm bảo.
Bên cạnh đó, công tác phối kết hợp giữa lực lượng công an cùng lực lượng bảo vệ của các doanh nghiệp.
Nắm bắt tình hình và đồng thời giải quyết kịp thời các sự việc xảy ra.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự, giúp các doanh nghiệp yên tâm đầu tư sản xuất trên địa bàn. Chúng tôi đã tập trung vào đấu tranh phòng ngừa và trấn áp các loại tội phạm về hình sự, tập trung là xác lập 5 ổ nhóm tội phạm hình sự và triệt phá được 3 ổ nhóm, trong đó có một ổ nhóm về bắt giữ người trái pháp luật tại địa bàn xã Lê Lợi, ổ nhóm bắt giữ người, bắt cóc người làm chiếm đoạt tài sản tại địa bàn xã.
đồn công an khu công nghiệp lô gia và đồn công an khu công nghiệp tràng dệ được giữ vững và đảm bảo
Kết hợp với lại đồn công an khu công nghiệp Tràng Duệ, thế rồi thì là các cái doanh nghiệp trong khu công nghiệp Tràng Duệ để làm sao mà nắm bắt trước được những cái tình huống có thể xảy ra.
Và có các biện pháp ngăn ngừa, phòng ngừa để làm sao đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự ở trên khu công nghiệp Tràng Duệ.
Những kết quả đạt được trong công tác đảm bảo an ninh trật tự của huyện An Dương.
Đã tạo niềm tin cho các doanh nghiệp đầu tư trong và ngoài nước đến với huyện.
Đồng nghĩa với đó, kinh tế địa phương ngày càng phát triển.
Đời sống nhân dân ổn định, góp phần vào công cuộc xây dựng đất nước giàu đẹp.
Chiều ngày hôm qua, liên quan đến vụ bạo hành trẻ em vừa xảy ra.
Ở cơ sở giáo dục mầm non tư thục Sơn Ca, số 96 đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ubnd tp Đồng Hới đã ra quyết định xử phạt hành chính 22,5 triệu đồng.
Đối với bà Trần Thị Thúy Hằng, chủ cơ sở, đồng thời yêu cầu bà Trần Thị Thúy Hằng.
Phải giải thể cơ sở giáo dục mầm non tư thục Sơn Ca.
Và trả lại kinh phí cho phụ huynh đã gửi trẻ tại cơ sở.
Các lỗi vi phạm hành chính của bà Trần Thị Thúy Hằng gồm.
Tự ý thành lập cơ sở giáo dục mầm non, tổ chức hoạt động giáo dục khi chưa được phép hoạt động.
Trước đó, một gia đình gửi con tại cơ sở giáo dục mầm non tư thục Sơn Ca.
Đã phát hiện bắt quả tang con mình bị trói tay và chân đang nằm trên sàn nhà.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình đã vào cuộc kiểm tra.
Và phát hiện cơ sở mầm non tư thục Sơn Ca chưa có giấy phép hoạt động.
Nên lập tức yêu cầu đóng cửa cơ sở này.
Trước đó, chủ cơ sở này đã từng tiến hành làm thủ tục để thành lập trường.
Nhưng Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đồng Hới thấy chưa đủ điều kiện nên đã trả lại hồ sơ.
Công an tỉnh Quảng Bình đang điều tra để làm rõ sai phạm liên quan đến việc bạo hành trẻ em ở cơ sở này.
Dù chưa vào thời gian cao điểm mùa sinh sản của kiến ba khoang.
Nhưng loài kiến này hiện đang trở thành vấn nạn ở nhiều địa phương, trong đó có Thừa Thiên Huế.
Với độc tố cực mạnh và vết cắn có thể bị lở loét nghiêm trọng.
Loài kiến ba khoang thực sự đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào thời gian này, tại Thừa Thiên Huế, kiến ba khoang lại xuất hiện phổ biến.
Từ các khu dân cư, khu tập thể cho đến các ký túc xá của sinh viên.
Tại ký túc xá Trường Bia Đại học Huế, nhiều năm nay, sinh viên khu ký túc xá này vẫn sợ hãi.
Vì phải sống chung với kiến ba khoang.
Một tuần sau khi bị loài kiến này tấn công, vết sẹo do lở loét vẫn còn hiện rõ trên cánh tay của sinh viên này.
Và trở thành nỗi ám ảnh.
Mỗi khi nhắc lại. Qua một ngày sau thì hắn bắt đầu hắn sưng lên, hắn có những mọng nước và tay to lên, sưng tới nỗi mà không thể co tay lại hoặc.
Theo các bạn sinh viên ở đây, do khu ký túc xá gần vùng đồi núi, nơi kiến ba khoang sinh sống.
Nên vào ban đêm chúng thường theo ánh đèn bay vào phòng.
Và đã có hàng trăm trường hợp trở thành nạn nhân của kiến ba khoang.
Em bị cắn hai lần rồi, hồi năm 1 và năm ni.
Nói chung ở đây kiến ba khoang cắn nhiều, phòng mò có hết.
Tuy nhiên, những chiếc hộp này cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Không những ký túc xá, kiến ba khoang còn xuất hiện ồ ạt ở các khu trung cư, các sân cỏ nhân tạo.
Và cả nhà dân khiến người dân vô cùng bất an.
Thì bị trên sân đá bóng thì do mình nhiều khi mình để ý là kiến ba khoang nó cắn như vậy.
Và để khi đọc thông tin đó, rồi biết là những cái biểu hiện đó chính là của kiến ba khoang cắn.
Sau đó mình đi khám bác sĩ.
Tại các bệnh viện và trung tâm y tế, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị.
Do tiếp xúc với kiến ba khoang những ngày này tăng đột biến.
Chiếm khoảng 20% trong tổng số bệnh nhân.
Không phải là kiến ba khoang nó cắn mà do nó có một cái chất độc.
Mà khi chúng ta động chạm hoặc là giết nó.
Thì nó sẽ tiết ra và dính ở trên cái da của mình.
Và cái chất độc này là một cái chất rất là độc.
Và nó làm cho cái da mình nó bị.
Viêm, bị dị ứng và bị loét không được điều trị.
Thì sau một thời gian nó có thể làm cho hoại tử da, nó loét da.
Cũng theo các chuyên gia, vết thương do kiến ba khoang cắn không quá nguy hiểm.
Nếu xử lý và điều trị đúng cách.
Khi phát hiện vết thương do loại kiến này gây ra.
Cần phải rửa sạch ngay với nước và tránh để những bộ phận khác trên cơ thể.
Tiếp xúc với bề mặt vết thương.
Ngay sau đó đến thăm khám ở các cơ sở y tế để được hỗ trợ kịp thời.

Đó là hoàn cảnh trước kia.
Của gia đình anh Vàng Mỹ Chú.
Ở bản Sáng Ngài, xã Sủng La.
Huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Nhưng nay, cuộc sống đã.
Đổi thay kể từ khi anh Chú.
Được vay vốn chăn nuôi bò.
Những con bò trong chuồng với chế độ vỗ béo.
Như thế này, dự định đến cuối năm.
Anh sẽ bán thu về khoảng 300 triệu đồng.
Có tiền lo cho gia đình của mình.
Và thêm những tích lũy.
Cuộc sống gia đình tôi.
Đã thay đổi kể từ khi nuôi bò.
Giờ đã không còn đói ăn như trước nữa.
Vậy cứ tích cực nuôi thôi.
Mong cho những con bò nuôi lớn nhanh.
Để bán, lứa này rồi lứa khác.
Cứ nối nhau như thế.
Để chúng tôi không còn buồn nữa.
Nhờ biết áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào chăn nuôi bò.
Do sự hướng dẫn của các nhân viên thú y.
Và trung tâm khuyến nông của huyện Đồng Văn.
Đàn bò của các gia đình.
Ngày càng phát triển tốt.
Với giá cả thị trường như hiện nay.
Thì giá thịt bò cao gấp đôi thịt lợn.
Như vậy, việc nuôi bò đã mang lại.
Hiệu quả kinh tế cao cho những người nông dân.
Trên dẻo cao này.
Nuôi bò rất tốt nhé.
Năm qua chúng tôi đã bán được.
Một lứa bò rồi.
Có tiền cho các con đi học rồi.
Và mua được nhiều thứ khác cho gia đình rồi nhé.
Những năm qua, xã Sủng Là, huyện Đồng Văn.
Đã có chủ trương, quyết sách đúng đắn.
Trong phát triển chăn nuôi.
Như chính sách đầu tư hỗ trợ người dân nghèo.
Trong phát triển kinh tế gia đình.
Hỗ trợ vốn vay luân chuyển.
Trong các hộ nghèo để mua bò.
Với những hướng đi mới này.
Đời sống của bà con nơi đây đang dần thay đổi.
Huyện cũng đã đầu tư vốn cho các hộ.
Và để hỗ trợ mua cám.
Và hướng dẫn kỹ thuật để chăn nuôi bò vỗ béo.
Thì đến nay thì.
Trên địa bàn xã đã có hơn 100 hộ.
Là chăn nuôi bò vỗ béo ở.
ở mười trên mười thôn
Thông qua cái vốn của 30A thì là.
Chúng tôi cũng hỗ trợ bà con.
Cũng như là ngân hàng chính sách.
Rồi tất cả mọi cái.
Bằng các cái nhà.
Hảo tâm để là phấn đấu làm sao ấy.
Mỗi hộ gia đình nghèo ấy.
Có một con bò.
Để là giúp xóa đói giảm nghèo.
Với những chính sách quan tâm.
Tạo điều kiện của chính quyền.
Bộ mặt nông thôn tại xã vùng cao Sủng Là.
Đang dần thay đổi.
Những người dân nơi đây.
Đang từng bước vươn lên thoát nghèo.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại vùng cao biên giới.
Ông Nguyễn Văn Huyện.
Tổng cục trưởng.
tổng cục đường bảo
Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
trong chín tháng quần năm hai nghìn mười năm
Lực lượng chức năng của các tỉnh thành.
Đã thu hồi phù hiệu.
Đình chỉ khai thác tuyến có thời hạn một tháng.
Đối với 4.057 xe.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Chỉ tính riêng.
trong tháng chín năm hai nghìn mười năm
Các đơn vị chức năng đã xử lý.
Thu hồi phù hiệu.
Đình chỉ khai thác tuyến với thời hạn một tháng là 289 xe.
Thu hồi giấy phép kinh doanh một đơn vị.
Từ chối cấp phù hiệu là 81.
Nhằm đảm bảo mục tiêu giảm thiểu tai nạn giao thông.
Giảm số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến hoạt động của xe kinh doanh vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quan tâm chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường công tác theo dõi, giám sát.
Và xử lý theo quy định.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyễn Nhật đã có buổi làm việc.
Về công tác phòng chống mất cắp tài sản.
Trong hành lý ký gửi vận chuyển bằng đường hàng không.
Và đi thị sát tại sân bay Nội Bài.
Báo cáo tại buổi làm việc.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Lại Xuân Thanh cho biết.
9 tháng đầu năm, cả nước có 292 trường hợp.
Khiếu nại mất cắp tài sản.
Trong hành lý ký gửi.
Đáng lưu ý, số vụ việc xảy ra trong quý 3.
Đã có chiều hướng giảm rõ rệt.
Nếu như những tháng đầu năm.
Số vụ khiếu nại lên tới hơn 50 vụ mỗi tháng.
Thì tới tháng 7 con số này chỉ 28 vụ.
Tháng 8 là 15 vụ.
Và tháng 9 còn 9 vụ.
Một con số thấp kỷ lục.
Cục Hàng không cũng yêu cầu thành lập.
Các tổ kiểm tra đặc biệt để tổ chức tuần tra.
Kiểm tra đột xuất nhân viên an ninh hàng không.
Và nhân viên các đơn vị.
Trong dây chuyền phục vụ hành lý, hàng hóa.
Theo dõi giám sát, phát hiện.
Và xử lý các hành vi tiêu cực trộm cắp.
Không thực hiện đúng quy trình.
Một vụ tai nạn giao thông giữa tàu hỏa.
Và ô tô đã xảy ra vào khoảng 12 giờ ngày 8 tháng.
Tháng 10 tại đường ngang dân sinh.
Giao cắt với tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua địa bàn huyện Phú Xuyên.
Khiến 4 người bị thương phải nhập viện.
Vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô đang lưu thông.
Trên quốc lộ 1A.
Mặc dù đoàn tàu hỏa Bắc Nam đang tiến đến gần.
Và tại điểm giao cắt đường ngang dân sinh.
Với đường sắt có đầy đủ biển báo.
Tín hiệu giao thông nhưng lái xe vẫn cố tình băng qua.
Tai nạn đã xảy ra.
Khi chiếc xe bị đoàn tàu hỏa đâm trực diện.
Và tiếp tục kéo lê gần 10 mét.
Cú đâm mạnh khiến chiếc xe bị biến dạng.
Phần đầu bị bẹp rúm.
Thấy chiếc xe gặp nạn, nhiều người dân đã hỗ trợ.
Phá kính để đưa những người trên xe đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này cũng khiến đoàn tàu Bắc Nam.
Phải dừng lại gần 20 phút để giải quyết vụ việc.
Cũng tại Hà Nội, ngay sau khi vụ tai nạn.
Là một người chết xảy ra vào lúc 6 giờ.
Sáng ngày 8 tháng 10.
Tại công trình cầu vượt Cầu Giấy.
Dự án phát triển giao thông đô thị Hà Nội.
Tổng công ty Thăng Long đã thông báo.
Yêu cầu tất cả các dự án của tổng công ty.
Đang triển khai tạm dừng thi công.
Để rà soát công tác đảm bảo an toàn lao động.
Tại các công trình.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Vào đêm ngày bảy, dạng sáng ngày 8 tháng 10.
Thì nam thanh niên này đi vào vị trí thi công.
Do tốc độ xe cao, trời tối.
Người tham gia giao thông này đã rơi xuống.
Nền đường đang thi công và tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Ban quản lý dự án đã huy động toàn bộ lực lượng.
Chủ động phối hợp tích cực với lực lượng công an.
Và các cơ quan chức năng để giải quyết.
Đồng thời tiếp tục rà soát lại toàn bộ.
vi phạm vi công trường.
Để tăng cường hệ thống đảm bảo an toàn.
Đối với những vị trí chưa được lưu thông.
Sẽ bổ sung tăng cường rào chắn cho chắc chắn hơn.
Để đảm bảo không cho người dân.
Cố tình vượt qua.
Nhằm triển khai những biện pháp cấp bách.
Nhằm ngăn chặn tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Trong 3 tháng cuối năm 2015.
Và thời gian tiếp theo.
Vừa qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã đồng loạt.
Ra quân thực hiện đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm, tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện nghiêm túc các quy định đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Trong 9 tháng đầu năm 2015.
Mặc dù các cấp, các ngành, các cơ quan chức năng.
Đã tích cực triển khai.
Các giải pháp đảm bảo giao thông.
Kiềm chế tai nạn giao thông.
Nhưng tai nạn giao thông trên địa bàn.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Tăng cả ba chỉ số so với cùng kỳ năm 2019.
Nguyên nhân trực tiếp.
Chủ yếu vẫn là do ý thức chấp hành luật giao thông.
Của người tham gia giao thông còn kém.
Nhiều trường hợp cố tình vi phạm.
Nhất là trên các tuyến quốc lộ, địa bàn đô thị.
Như Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí.
Cái vấn đề đáng chú ý hiện nay.
đối với người tham giao thông hôm nay
Đó là gì? Là ý thức chấp hành.
Không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Và vượt quá tốc độ khi tham gia giao thông.
Và đối với các trường hợp mà.
Sử dụng bia rượu, nồng độ cồn.
Đối với các cái giờ cao điểm như là buổi tối.
Để thực hiện hiệu quả đợt cao điểm.
Ba tháng đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngay từ sáng sớm ngày 7 tháng 10.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bố trí 5 tổ công tác tuần tra, kiểm soát.
Trên quốc lộ 18A.
Và huy động lực lượng phối hợp với công an.
Một số địa phương xử lý vi phạm.
Tại các địa bàn trọng điểm.
Trong ngày, các tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh xử lý gần 400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 100 triệu đồng.
Nhắc nhở 46 phương tiện.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông.
Chúng tôi quyết tâm.
Là từ nay đến hết.
Năm 2015 theo kế hoạch.
Cũng như là các thời gian tiếp theo.
Là sẽ kìm chế.
Và làm giảm tai nạn giao thông trên toàn tuyến.
Và cũng như là làm giảm tất cả các lỗi vi phạm khác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho bà con đi lại.
Được thông suốt và an toàn.
Tại các địa phương.
Nhất là tại các thành phố, thị xã.
Lực lượng công an bố trí.
Các tổ kiểm tra.
Xử lý vi phạm.
Đồng thời phối hợp với lực lượng thanh niên tình nguyện.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu vực trọng điểm.
Có lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông còn lớn.
Đợt cao điểm được triển khai.
Trong 3 tháng cuối năm 2015.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đặt mục tiêu triển khai đồng bộ các giải pháp.
Nhằm ngăn chặn tai nạn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh trong 3 tháng cuối năm 2015.
Kiên quyết không để tình hình tai nạn giao thông.
Tăng cao hơn năm 2000.